Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long cũng đã khởi tố và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Trương Văn Út trú tại tỉnh Cà Mau để điều tra về hành vi giết người. Qua điều tra, bị can Út và nạn nhân thuê phòng trọ tại ấp Mỹ Phú 4, xã Mỹ Thạnh Trung, huyện Tam Bình. Do ghen tuông, vào tối ngày 1 tháng 2 năm 2024, Út và nạn nhân đã
Cự cãi xô xát khiến nạn nhân tử vong. Sau đó Út đã vứt xác nạn nhân cùng với hung khí tang vật có liên quan xuống sông ở sau nhà để phi tang. Qua làm việc, bị can Út thừa nhận toàn bộ hành vi giết người. Cơ quan công an cũng đã thu giữ được một cây kéo, ba con dao mà Út đã sử dụng để gây án. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khởi tố và bắt tạm giam 4 đối tượng.
Gồm Vòng A Bát, Nguyễn Thị Thảo Linh, Đào Duy Lâm và Lê Văn Đức, cả bốn cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ và mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, tổ tuần tra 161 công an huyện Cẩm Mỹ đã bắt quả tang Linh và Lâm.
Đang tàng trữ một gói ma túy tại tổ 9 ấp Tân Bảo, xã Bảo Bình.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an đã tiến hành bắt giữ được Đức và Bát để điều tra về hành vi tàng trữ.
Mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một gói ma túy, một cân điện tử, một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Và 10 nỏ bằng thủy tinh.
Tiếp tục với thông tin cập nhật về tình hình giao thông trong ngày mùng 2 Tết.
Theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an, ngày 11 tháng 2, tức ngày 2 Tết Giáp Thìn 2024.
Toàn quốc đã xảy ra 83 vụ tai nạn giao thông làm chết 28 người, bị thương 87 người.
Trong đó đường bộ xảy ra 82 vụ tai nạn giao thông, làm chết 28 người, bị thương 86 người.
Cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý 7.469 trường hợp.
Trong đó đường bộ 7.845 trường hợp vi phạm, phạt tiền 20 tỷ 794 triệu đồng.
Tạm giữ 253 xe ô tô, 4.470 xe mô tô và 24 phương tiện khác.
Cảnh sát giao thông cũng đã tước 2.078 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 3.993 trường hợp, tốc độ 1.229 trường hợp và ma túy là 20 trường hợp.
Cũng trong ngày mùng 2 Tết thì một số tuyến đường cửa ngõ của các thành phố lớn như Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh lâm vào cảnh ùn tắc do đông đảo người dân đi du xuân khiến cho lượng phương tiện đã tăng vọt.
Từ 10 giờ sáng, tại một số tuyến đường cửa ngõ của thành phố Hà.
Nội, lưu lượng phương tiện gia tăng.
Tại tuyến đường vành đai 3 trên cao, dòng ô tô di chuyển chậm từ nút giao đại lộ Thăng Long Phạm Hùng.
Đến nút xuống đường cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ theo hướng đi cầu Thanh Trì.
Ước tính đoạn ùn tắc kéo dài hơn 5 km.
Thời điểm 11 giờ 30 phút, đường dẫn vào cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ đã xảy ra ùn tắc khoảng 2 km.
Từ cầu vượt Tự Khoát Thanh Trì đến trạm thu phí.
Rất nhiều ô tô đã đi vào làn khẩn cấp của cao tốc.
Người dân đi chơi Tết đông đúc cũng đã khiến cho cầu Rạch Miễu liên tục bị ùn ứ ở cả hai hướng.
Lực lượng cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông hai tỉnh Bến Tre và Tiền Giang.
Túc trực tại các điểm nóng khu vực cầu Rạch Miễu nỗ lực điều tiết dòng phương tiện qua cầu.
Trên tuyến cao tốc Phan Thiết, Dầu Giây cũng ghi nhận lượng phương tiện lưu thông tăng cao.
Dẫn đến tình trạng u nứ kéo dài khoảng 5 km.
Dòng ô tô di chuyển chậm hướng từ Đồng Nai đi Bình Thuận. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin.